Biến chứng vô cùng nguy hiểm. Bệnh thường diễn tiến âm thầm, không có triệu chứng rõ ràng. Một số trường hợp chỉ khi gặp biến chứng, bệnh mới được phát hiện.
Vì thế mỗi cá nhân nên thường xuyên thăm khám sức khỏe định kỳ và chủ động trang bị kiến thức về bệnh để bảo vệ sức khỏe của mình.
Đặc biệt, nhiều người vẫn có suy nghĩ loãng xương thường xảy ra đối với nữ giới.
Tuy nhiên hiện nay tỷ lệ nam giới mắc loãng xương đang có xu hướng gia tăng.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, khi mà nói đến bệnh loãng xương thì rất là nhiều người nghĩ rằng đây là bệnh.
Thường gặp ở phụ nữ mà không biết rằng là hiện nay thì tỷ lệ nam giới mắc bệnh loãng xương cũng rất là nhiều. Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là đâu là những cái nguy cơ có thể dẫn đến cái tình trạng là loãng xương ở nam giới ạ? Về mặt tuổi tác này càng cao thì cái nguy cơ loãng xương lại càng nhiều này, cái thói quen kiểu là lạm dụng bia rượu nhiều này, các cái chất kích thích này, hoặc là do là bản thân là khi mà nam giới khi độ tuổi trung niên ấy, thì hay mắc các bệnh lý kết hợp.
Mà bệnh lý kết hợp thì mình phải uống thuốc kết hợp.
Thế thì nhiều khi là những cái thuốc như kiểu chống đông hay là thuốc corticoid này nó cũng là những cái nguyên nhân mà gây ra cái tình trạng loãng xương.
Và thứ hai là có một số người mà ít vận động thì cũng sẽ dẫn đến tình trạng loãng xương.
thế nên là
Nên là cần phải có chế độ gọi là thể dục thể thao cho nó phù hợp.
Vâng ạ, vậy thì đâu là những cái biện pháp và những cái lưu ý để những cái người mà đã bị chẩn đoán là mắc bệnh loãng xương có thể cải thiện tình trạng này ạ?
Đối với những trường hợp mà đã chẩn đoán loãng xương ấy, thì đầu tiên là mình phải xem nó là nguyên nhân gì đã.
Nếu mà nó mà do nguyên nhân nội tiết ấy, thì mình sẽ bổ sung nội tiết tố vào.
Nếu mà do nguyên nhân về kiểu lạm dụng các chất kích thích, bia rượu thì lúc đấy thì mình sẽ phải thay đổi cái hạn chế bia rượu đi.
Nếu mà nguyên nhân do mình cung cấp mà kiểu ăn uống hàng ngày mà chưa đủ dinh dưỡng và vận động thì mình phải tăng cường vận động lên.
Đấy thì chủ yếu là như thế thôi. Mình tìm xem cái nguyên nhân gây ra thì mình sẽ tìm được giải pháp để điều trị nó.
Loãng xương thì người ta ví như một kẻ ăn cắp thầm lặng ấy.
Các cái triệu chứng đầu nó rất là mơ hồ, nó không có một cái biểu hiện gì.
Đến khi mà có những cái biến chứng, ví dụ như ở gãy xương chẳng hạn ấy, mình phải đi điều trị thì lúc đấy thì mình mới.
Đi khám và làm các xét nghiệm cận lâm sàng thì lúc đấy người ta mới biết là mình loãng xương.
Thế nên là về để tầm soát cái loãng xương này thì theo mình nghĩ thì là ngoài các cái chế độ ăn uống hay là những cái về yếu tố nguy cơ mình đã nói ở trên rồi.
Thì là bệnh nhân cũng phải tiêu chuẩn của nó là cũng phải nên định kỳ, khám định kỳ để mình đánh giá được cái tình trạng sức khỏe của mình.
Xem có bị thiếu hụt những cái này không.
Và cái tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán loãng xương đó là phải đo mật độ xương.
Thế thì người ta khuyến cáo là.
Phụ nữ là từ 65 tuổi trở lên, nam giới thì có thể 70.
Tuổi là mình cũng có thể đi tầm soát hàng năm để mình đánh giá cái đo mật độ xương ấy, để mình đánh giá như thế.
Xin cảm ơn bác sĩ Vũ Yên Khánh ạ. Bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình với những chia sẻ rất cụ thể.
Quá trình điều trị loãng xương có thể kéo dài khoảng từ 3 đến 5 năm.
Người bệnh nên duy trì thói quen thăm khám định kỳ, sử dụng thuốc theo hướng dẫn từ bác sĩ, đo lại mật độ xương sau mỗi từ 1 đến 2 năm.
Điều này sẽ giúp đánh giá tiến triển của bệnh và khả năng đáp ứng với điều trị.
Qua kết quả thăm khám, bác sĩ sẽ đánh giá tổng thể tình trạng bệnh, mức độ loãng xương, từ đó đưa ra hướng điều trị tiếp theo.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành, bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm.
Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh về cơ xương khớp với kỹ thuật hiện đại theo phác đồ cập nhật quốc tế.
Bệnh viện còn được trang bị hệ thống máy móc trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại để có thể phát hiện sớm các tổn thương và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp.
Bên cạnh đó là hệ thống phòng khám, khu nội trú cao cấp, khu vực phục hồi chức năng hiện đại, quy trình chăm sóc hậu phẫu toàn diện giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục và ổn định sức khỏe sau phẫu thuật.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.